Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu thành phố Hà Nội cần rà soát, đánh giá hiệu quả của tuyến xe buýt nhanh để có lịch trình giá vé phù hợp.
Theo đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Ủy ban Nhân dân Hà Nội đẩy mạnh công tác tuyên truyền để người tham gia giao thông chấp hành nghiêm quy định về làn đường đối với tuyến xe buýt nhanh.
Hà Nội cần có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các hành vi vi phạm gây cản trở hoạt động của xe buýt nhanh.
Thủ tướng cũng chỉ đạo Ủy ban Nhân dân thành phố rà soát, đánh giá hiệu quả của tuyến xe buýt nhanh để có lịch trình, giá vé phù hợp.
Về vấn đề ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố, Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới, Hà Nội phải hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách về quản lý đô thị, trong đó có nhiệm vụ hạn chế tăng dân số trong khu vực nội đô lịch sử.